Của các dân tộc Tày, Nùng, Giao, Lô Lô, Mông, Sán Dìu và đạt được nhiều huân huy chương, giải thưởng cao quý. Các tác phẩm múa do ông giản dựng luôn được xây dựng từ chính những thói quen sinh hoạt, nét sinh hoạt văn hóa của đồng bào các dân tộc ở những nơi mà ông từng đặt chân tới.
Những bông đỏ của rừng là một tác phẩm được nghệ sĩ nhân dân Lê Khình giản dựng vào năm 2000.
Sau một thời gian dài trải nghiệm, sinh sống và lao động cùng đồng bào dân tộc Bà Thẻn.
Những bông đỏ của rừng giúp cho khán giả như được đắm mình trong không gian văn hóa của đồng bào vùng cao.
Bằng những vũ điệu dân gian lấy cảm hứng từ các động tác trong sinh hoạt, đơn giản mà tinh tế.
Chính điều này đã tạo nên sự thành công, giúp cho tác phẩm của ông đứng vững trong lòng công chúng.